Công ty cổ phần Cảng Hải Phòng phối hợp cùng chủ hàng là công ty cổ phần vận tải Traco 1.
Triển khai thực hiện các biện pháp phòng ngừa ô nhiễm môi trường.
Đối với lượng hàng gần 3 vạn tấn lưu huỳnh dạng hạt đang lưu tại bãi cảng Hoàng Diệu.
Trước đó, theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Cảng vụ Hải Phòng đã họp với lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Sở Tài nguyên Môi trường, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an Hải Phòng, cảng Hải Phòng, đơn vị chủ hàng và chính quyền địa phương.
Để triển khai biện pháp bảo đảm an toàn trong quá trình bốc xếp, vận chuyển và giải tỏa lượng lớn lưu huỳnh.
Đang lưu tại kho bãi cảng Hoàng Diệu.
Theo cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Hải Phòng, đơn vị đã kiểm tra thực tế.
Và xác định bãi chứa lưu huỳnh chưa có dấu hiệu vi phạm về môi trường.
Các cơ quan cũng yêu cầu và hướng dẫn cảng Hoàng Diệu cùng chủ hàng thực hiện các biện pháp bảo đảm.
Phòng ngừa ô nhiễm môi trường, phòng chống cháy nổ và sớm có giải pháp giải phóng hàng.
Không để lượng lớn hàng hóa này tồn trữ tại cảng.